Ở những địa phương vùng sâu vùng xa, việc các giáo viên hàng đêm băng rừng lội suối để tới các bản làng khuyến khích các em nhỏ tới trường không còn là câu chuyện xa lạ.
Hòa chung với không khí hứng khởi chào đón năm học mới tại nhiều các địa phương trên cả nước.
Thì các thầy cô giáo tại trường phổ thông dân tộc bán chú, Trung học Krông, xã Krông, huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai.
Vẫn đang nỗ lực thắp lên niềm mong ước tới trường của các em nhỏ nơi đây.
Mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Dù cơn mưa bắt đầu nặng hạt, đêm lạnh, nhưng những giáo viên của trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Cơ Rông lại lên đường tìm học sinh.
Điểm đến là những khu nhà tạm nằm ở các nương rẫy nằm sâu trong núi, có điểm cách trường hơn 20 cây số và phải mất nhiều giờ đồng hồ mới có thể đến nơi.
Những con đường rừng trơn trượt, những dòng suối chảy xiết và đêm lạnh vào mùa mưa cũng không ngăn nổi quyết tâm của các giáo viên.
Điều kiện kinh tế của các em thì nhiều gia đình rất là khó khăn.
Trong khi đó thì nhận thức của phụ huynh về vấn đề học tập thì còn rất là yếu.
Nhiều phụ huynh thì còn không cho em ra lớp nữa.
Vì thế nên các thầy cô mặc dù trời mưa gió thì cũng phải cố gắng vào trong các nhà đầm để mà vận động các em ra lớp.
Chứ đi ban ngày thì hầu như là các em đi làm hoặc là các em đi rừng.
Rất là khó để gặp được các em.
Năm nào cũng thế, thời điểm đầu năm học mới là giai đoạn khó khăn nhất của những trường học bán trú vùng sâu như thế này.
Sau những tháng hè, cái chân quen với cái nương, cái rẫy.
Nên nhiều em quên ngày phải đến trường.
Thế nên mỗi đêm, các thầy cô giáo phải tìm đến tận nơi để vận động đưa các em đến với con chữ.
Học ở đây thì mấy thầy cô cũng rất là lo lắng cho chúng em, tạo điều kiện cho chúng em rất là nhiều như sinh hoạt và ăn uống, chỗ ở và nơi học.
Nhà trường đã tổ chức nhiều cái hoạt động giáo dục.
Ngoài giờ lên lớp để tạo ra những cái sân chơi bổ ích để các em tham gia vui chơi, học tập, không để các em là buồn nản rồi nhớ làng, nhớ bản quay trở về.
Là xã căn cứ của tỉnh Gia Lai trong hai cuộc kháng chiến, nhưng đến nay Cơ Rông vẫn là xã đặc biệt khó khăn.
Trong năm học mới này, Cơ Rông có 15 em theo học trung học phổ thông tại trường dân tộc nội trú.
Theo học trường trung cấp văn hóa nghệ thuật của tỉnh Gia Lai. Đó cũng là sự kiện lớn của ngành giáo dục huyện Cơ Bang khi một xã vùng đặc biệt khó khăn lại có kết quả cao như vậy.
Và với những thầy cô giáo nơi đây, đó là những quả ngọt sau nhiều năm miệt mài bám trường gieo chữ tại vùng đất đại ngàn này.